Thưa quý vị, thực hiện chỉ thị số 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên phạm vi toàn tỉnh.
Trong 3 ngày từ ngày chín đến nay, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã ra quân kiểm tra.
Phát hiện và xử phạt nhiều trường hợp vi phạm quy định.
Công an huyện Vĩnh Cửu tỉnh Đồng Nai đã phân công hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức tuần tra.
Kiểm tra đã phát hiện lập biên bản và tham mưu Ủy ban nhân dân xã thị trấn.
Ra quyết định xử phạt hành chính 38 trường hợp với số tiền 76 triệu đồng.
Về các vi phạm như không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách 2 mét nơi công cộng.
Ra khỏi nhà không có lý do chính đáng và tụ tập đông người.